Sau đây là thông tin cập nhật về cơn bão số 3.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào chiều tối nay ngày 2 tháng 8.
Bão số 3 sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Hải Phòng.
với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp mười.
Hồi 10 giờ ngày 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 170 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km.
Đến 22 h ngày hai tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,3 độ vĩ Bắc, 107,6 độ kinh đông.
Ngay trên bờ biển từ Quảng Ninh đến Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.